Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An.
Tính đến hết ngày 18 tháng 8, mưa lũ đã khiến 6 người thiệt mạng và mất tích.
Cơn lũ dữ cũng đã cuốn trôi làm sập 23 nhà, 13 nhà bị tốc mái, 2.055 nhà bị nhấn chìm trong nước lũ.
Lực lượng chức năng cũng đã di rời 364 hộ dân nằm trong vùng bị sạt lở và ngập sâu.
Trên 4.000 hecta lúa hẻ thu bị ngập sâu, gần 1.350 hecta ngô, rau màu các loại cũng bị nhấn chìm trong nước lũ.
Con gia súc gia cầm bị cuốn trôi và chết.
Hệ thống giao thông trên địa bàn tỉnh Nghệ An cũng bị tàn phá nặng nề, trong đó có 22.527 mét đường giao thông bị sạt lở.
Hai cầu tạm bị cuốn trôi, 17 cầu bị ngập.
Nhiều tuyến quốc lộ huyết mạch như quốc lộ 7, quốc lộ 48 bị chia cắt do ngập sâu, sạt lở đất.
Hiện nay chính quyền.
Các địa phương đã và đang huy động các lực lượng tập trung khắc phục hậu quả sau mưa lũ.